Thưa quý vị, vào chiều nay, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã cho biết.
Trong ngày thứ tư của kỳ nghỉ lễ, toàn quốc xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông.
làm 14 người tử vong và 17 người bị thương.
Số vụ tai nạn trên đều xảy ra trên tuyến đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã phát hiện xử lý hơn 9.700 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 21 tỷ đồng, đồng thời tạm giữ 168 xe ô tô, hơn 4.400 xe máy và 18 phương tiện khác.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn chiếm cao nhất với hơn 3.400 trường hợp.
Vi phạm về tốc độ là gần 1.100 trường hợp.
Quay trở lại Hà Nội trước một ngày, nhưng vào chiều nay.
Nhiều người dân vẫn phải chịu cảnh ùn tắc kéo dài hàng cây số.
Ghi nhận vào lúc 2 giờ chiều nay, cả đường trên và đường gom của cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Mật độ phương tiện tăng đột biến theo hướng di chuyển vào trung tâm thành phố.
Trong khi đó, hướng phương tiện di chuyển vào thành phố cũng liên tục ùn tắc kéo dài.
Trên đường vành đai 3 trên cao.
Lực lượng cảnh sát giao thông luôn túc trực phân làng, điều khiển giao thông.
Trong suốt thời gian nghỉ lễ tại các cửa ngõ thủ đô.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt khẩn cấp đối tượng Trần Văn Trương.
Trú tại Định Quán, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi giết người.
Vào chiều ngày 29 tháng 4, trong lúc nhậu giữa Trương và anh Nguyễn Văn Phương.
Đã phát sinh mâu thuẫn, Trương dùng dao đâm trúng ngực trái của anh Phương làm nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Trương trốn khỏi hiện trường.
Thì bị công an huyện Định Quán tổ chức truy xét, bắt giữ, bàn giao cho cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Chủ động đấu tranh phòng chống tụ tập chạy xe gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép trong dịp nghỉ lễ.
Công an tp Hồ Chí Minh đã cùng với lực lượng tổ chức kiểm tra xử lý các lò độ, tiệm sửa xe nghi độ xe trên toàn địa bàn.
Kiểm tra 14 cơ sở sửa độ xe, nghi vấn độ xe, cơ sở sản xuất kinh doanh linh kiện, phụ tùng liên quan độ xe.
Công an đã phát hiện 77 phương tiện đang sửa chữa, một xe cọp đua giải, 20 xe có dấu hiệu thay đổi kết cấu.
Xe không xuất trình được giấy đăng ký xe, tạm giữ 60 máy xe và 50 thùng hàng.
Trên 11 linh kiện phụ tùng các loại phục vụ độ xe không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra 199 cơ sở, công an phát hiện 41 cơ sở không có giấy đăng ký kinh doanh, 21 cơ sở vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Bị công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long triệt xóa.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự công an huyện Tam Bình phát hiện nhiều đối tượng.
Đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền tại một khu đất trống tại ấp An Thạnh B, xã Bình Ninh, huyện Tam Bình.
Nên đã bố trí vây bắt 7 đối tượng trú tại các xã Bình Ninh, Loan Mỹ và Ngãi Tứ, huyện Tam Bình.
Công an thu giữ tại hiện trường hơn 12 triệu đồng cùng nhiều vật chứng.
Thưa quý vị, hiện nay tình trạng lộ lọt dữ liệu cá nhân diễn ra khá phổ biến và để lại nhiều hậu quả.
Trước thực tế này, tháng 4 vừa qua, Chính phủ đã ban hành nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Đây được coi là một giải pháp hiệu quả để đảm bảo an ninh an toàn cho dữ liệu cá nhân.
Tháng 4 năm 2023, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã nhận được một số đơn trình báo của người dân.
Về việc thông tin cá nhân bị các đối tượng của tổ chức khủng bố, Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
để đảm bảo dữ liệu cá nhân
Để đăng ký cái gọi là chương trình trưng cầu dân ý bầu Đào Minh Quân.
Làm Tổng thống Đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Người dân rất lo sợ và bức xúc khi mình bị ghi tên là thành viên của tổ chức khủng bố.
Và đây chỉ là một trong những hệ quả của việc thiếu cẩn trọng.
Để lộ lọt thông tin cá nhân của người dân trên mạng internet.
Việc lộ dữ liệu thông tin cá nhân hiện nay là phổ biến.
Và cái việc đấy gây ra rất nhiều hệ lụy đối với người bị.
Lộ lọt cái dữ liệu và thông tin cá nhân, tội phạm khi sử dụng cái dữ liệu.
Bị lộ lọt ra ngoài thì họ thứ nhất có thể dùng để đăng ký doanh nghiệp.
Thứ hai là đăng ký mã số thuế cá nhân.
Thứ ba, đăng ký tài khoản.
Ngoài ra thì những hình ảnh bị lộ lọt còn được sử dụng trên mạng.
Như là một thông tin để bôi nhọ, để đưa tin giả làm ảnh hưởng đến cuộc sống của cái người.
Có thông tin bị lộ lọt.
Ví dụ như bây giờ tôi tìm danh sách những người đang ở một khu chung cư nào đó.
Hoặc danh sách những người sở hữu xe hơi chẳng hạn ở Hà Nội.
Thì ngay lập tức là sẽ có rất nhiều những cái trang mạng, những cái quảng cáo.
Giao bán những cái thông tin như vậy.
Và những người mà tiến hành mua những thông tin như vậy.
Sẽ sử dụng những cái thông tin cá nhân đó vào những mục đích xấu.
Ví dụ như là gọi điện làm phiền hoặc nhắn tin để quảng cáo.
Hoặc là thậm chí như thời gian vừa qua thì đấy.
Xảy ra những sự vụ là những cái thông tin, những cái danh tính đấy.
Được sử dụng để làm những cái việc xấu ở trên mạng.
Ảnh hưởng đến chính bản thân những người sở hữu những thông tin như vậy.
Và tình trạng này thì cũng đã tiếp diễn một thời gian dài.
Và có những cái biến tướng dưới các hình dạng khác nhau.
Trước những hậu quả nghiêm trọng có thể xảy ra.
Từ việc các đối tượng tội phạm lợi dụng sơ hở.
Các thông tin cá nhân bị lộ lọt của người dân.
Mới đây, Chính phủ đã ban hành nghị định về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Gồm 4 chương, 44 điều.
Theo luật sư Nguyễn Tiến Thủy và nhiều chuyên gia an ninh mạng.
Nghị định này có ý nghĩa hết sức quan trọng trong bối cảnh hiện nay. Nghị định quy định rất chi tiết về các dữ liệu cá nhân của chúng ta. Phạm vi bảo vệ của nghị định cũng rất rộng. Và đây cũng là cái điều mong mỏi của tất cả các cá nhân, các công dân Việt Nam hiện nay. Nó sẽ là hành lang pháp lý cho cái chuyện mà có những cái chế tài.
Vi vi phạm về bảo vệ dữ liệu cá nhân một cách rõ ràng hơn và nghiêm minh hơn.
Và đồng thời thì nó cũng sẽ quy định rõ trách nhiệm bảo vệ những cái thông tin cá nhân.
Của những đơn vị chủ quản trong việc lưu trữ, xử lý những cái dữ liệu mà có chứa thông tin cá nhân.
Trong bối cảnh chuyển đổi số đang diễn ra mạnh mẽ hiện nay.
Nguồn dữ liệu cá nhân được coi là một nguồn tài liệu lớn.
Trên không gian mạng.
Và Nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân sẽ chính thức có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2023 được kỳ vọng là một giải pháp hiệu quả.
Để đảm bảo an toàn cho nguồn tài nguyên đó.
Huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định là trung tâm vùng giáo của giáo phận Bùi Chu.
Toàn huyện có 78 xứ họ đạo với khoảng trên 6 vạn giáo dân.
Đảm bảo an ninh vùng Công giáo.
Lực lượng công an chính quy đã nỗ lực bám địa bàn.
Là chỗ dựa tin cậy của quần chúng nhân dân, nhất là đồng bào Công giáo.
Xuân Phương với hơn 75% dân số là đồng bào Công giáo.
Với phương châm an ninh chủ động, công an xã đã nắm tình hình.
Quản lý chặt địa bàn, đối tượng để không xảy ra những tình huống bị động, bất ngờ.
Đồng thời xác định công tác phối hợp với những người có uy tín trong hội đồng giáo xứ.
Để họ đồng thuận cùng đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới bà con giáo dân.
Sống kính Chúa, yêu nước, tốt đời đẹp đạo.
Chung sức thực hiện tốt phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Công an chính quy về xã thì chúng tôi thấy cái việc.
Địa bàn An Ninh thì đối với xã Xuân Phương chúng tôi rất tốt, bởi vì chúng tôi ở đây thì có những ngày lễ rất là lớn, những đại lễ Đức Mẹ Vô Nhiễm, rồi những ngày lễ mà Đức Cha giáo phận về đây tổ chức thánh lễ lớn, thì chúng tôi thấy được sự phối hợp giữa cha xứ cũng như.
Là trưởng công an xã cũng như là phối hợp với địa phương ở đây.
Về cho các người lớn thì tôi thấy an ninh tốt lên rất nhiều.
Và chúng tôi có những công việc gì, ví dụ tệ nạn xã hội.
Mà đến cái nơi đây, thánh đường, người ta đang phục vụ lễ.
Mà có những cái biểu hiện nọ, biểu hiện kia không tốt.
Chúng tôi cũng thông báo cho bên an ninh, các anh cũng rất là nhanh.
Vào đây phối hợp kết thúc cùng với giáo xứ chúng tôi là an ninh của giáo xứ nữa.
Tôi thấy cái việc này thì một ngày một đi lên.
Bà con thì thấy rất là phấn khởi về cái an ninh.
Xác định là cái việc mà để mà nắm bắt, mà chủ động trong công tác nắm tình hình.
Để giải quyết các vấn đề liên quan tôn giáo của lực lượng công an này.
Chúng tôi phải xác định là vai trò của ban thầy giáo rất là quan trọng.
Nên từ đó chúng tôi ngoài giờ làm việc ra.
Và đặc biệt những ngày Noel, những ngày lễ trọng điểm của Công giáo.
Đặc biệt trên địa bàn chúng tôi có cái ngày lễ mùng 8 tháng 12.
Lấy Đức Mẹ Vô Nhiễm Muôn Tội.
Thì tập trung vào đây tầm khoảng trên 4 vạn giáo dân.
Chúng tôi xác định là công tác đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông trên địa bàn là rất là quan trọng.
Từ đó là cũng sự đánh giá ghi nhận của các ông trong đánh giá mà.
Có sự gần gũi, cởi mở để mà người ta tạo điều kiện cho lực lượng công an.
Một sự phối hợp rất là khăng khít.
Qua công tác tuyên truyền tích cực của công an xã.
Nhiều mô hình đảm bảo an ninh trật tự như tổ liên gia phòng cháy chữa cháy.
Dân vận khéo, đồng bào chức sắc tôn giáo tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Mô hình camera an ninh an toàn đã được triển khai tích cực, đem lại hiệu quả.
Tình hình trật tự an ninh khá ổn định, ít trộm cắp, cờ bạc.
Các tệ nạn xã hội đã giảm hẳn.
Tinh thần tốt đời đẹp đạo của giáo dân càng ý nghĩa hơn.
Và thực sự tin tưởng vào lực lượng công an.
Từ năm 2019 đến nay thì lực lượng công an chính quy đã có về địa phương.
Đã thường thường đã phối hợp với ban công tác mặt trận cơ sở.
Và đã xuống với cơ sở chúng tôi.
Thường xuyên tuyên truyền vận động về cái chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước và các quy định của ngành công an.
Do vậy, đến nay địa phương chúng tôi đã cơ bản về bà con giáo dân.
Đã tin tưởng vào các chủ trương chính sách của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Nếu mà có những cái tư tưởng truyền những cái tư tưởng không tốt tới nhân dân.
Thì chúng tôi thường xuyên phải liên lạc với lực lượng công an.
Để xuống để chấn chỉnh và nhắc nhở ngay.
Có thể khẳng định rằng công tác đảm bảo an ninh tôn giáo.
Trên địa bàn xã Xuân Phương nói riêng, huyện Xuân Trường nói chung.
Thời gian qua luôn được giữ vững ổn định.
Qua đó đã góp phần quan trọng vào việc đảm bảo ổn định tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế, xã hội của địa phương.
Thưa quý vị, cùng với việc đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Bộ Công an cũng chỉ đạo lực lượng công an toàn quốc tổ chức cấp căn cước công dân.
Và tài khoản định danh điện tử mức độ 2 cho người dân xuyên suốt trong 5 ngày nghỉ lễ.
Trên cơ sở phù hợp với từng địa bàn dân cư, vùng miền.
Hiện lực lượng công an cơ sở cũng đã và đang tổ chức các điểm cấp căn cước công dân.
Nhằm hỗ trợ tạo mọi thuận lợi cho người dân.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội ngay trong buổi sáng ngày hôm nay. Đây là một trong các điểm cấp căn cước công dân được Công an quận Đống Đa triển khai.
Tại đây, dù là ngày nghỉ lễ, lực lượng quản lý hành chính vẫn bố trí đủ 4 cán bộ thực hiện công tác trực.
Theo thống kê, số lượng công dân đến làm căn cước công dân giảm so với ngày thường.
Có ngày chỉ thu nhận được từ 20 đến 30 trường hợp.
Có đôi khi cũng chỉ có một công dân đến làm.
Trước đây, do chứng minh nhân dân 9 số vẫn còn hạn nên đến.
Chị Lan Anh mới đi làm căn cước công dân gắn chip. Tôi cũng nghĩ là cũng là ngày nghỉ lễ dài nhưng mà ngày nghỉ lễ cũng phục vụ nhân dân rất là chu đáo, thủ tục rất nhanh gọn và các chiến sĩ công an rất là nhiệt tình.
Bên cạnh việc tổ chức các điểm cấp cố định.
Thì những tổ hỗ trợ lưu động cấp căn cước công dân tại nhà.
Cũng được lực lượng công an các phường triển khai, đơn cử như tại Phương Mai.
Đến nay, theo rà soát, phường chỉ còn 83 trường hợp.
Trong số đó có 6 trường hợp đang sinh sống trên địa bàn.
Gặp khó do vấn đề đi lại.
Dịp nghỉ lễ này, lực lượng công an phường đã bố trí thiết bị máy móc.
Đến tận nhà người dân để thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Ra phường mấy lần nhưng mà khênh lên tầng 2 làm rất là khó khăn.
Vừa đông lại vừa là khó khăn, cho nên là công an khu vực đã có ý định là.
Khi làm tại nhà thì tôi chờ đợi và đến hôm nay thì đã làm được.
Căn cước công dân tôi rất chân thành cảm ơn.
Tập trung lực lượng cảnh sát khu vực.
Làm việc 100% trong các ngày nghỉ lễ để phục vụ tất cả công dân trên địa bàn.
Đặc biệt là cấp lưu động dành cho những trường hợp người già yếu.
Không có khả năng đi lại đang sinh sống trên địa bàn và ngoài địa bàn.
Trong thành phố Hà Nội.
Đối với công dân mà KT2 đi các tỉnh ngoài thành phố.
Chúng tôi đã liên hệ trực tiếp với công dân để nắm cái lịch công dân trở về địa phương.
Có nghỉ lễ và chúng tôi đã có cái lịch đối với công dân như.
Chủ yếu là nhiều công dân ở trong thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội.
Công tác cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân.
Cũng được tăng cường triển khai trong dịp nghỉ lễ.
Trước đó thông qua các nhóm cộng đồng, trang Zalo.
Lực lượng cơ sở cũng đã gửi thông báo đến người dân.
Về các điểm thu nhận căn cước công dân cũng như tài khoản định danh điện tử.
Đồng thời tiến hành mời người dân lên trụ sở để kích hoạt, tích hợp thông tin.
Trong những ngày nghỉ lễ thì lực lượng cảnh sát khu vực công an phường nói riêng.
Chúng tôi vẫn xuống địa bàn hướng dẫn những người dân.
Kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức 1, tài khoản định danh điện tử mức 2.
Đồng thời đối với các trường hợp mà công dân chưa kích hoạt tài khoản định danh mức 2 tại công an phường.
Chúng tôi cũng có cái xây dựng cái kế hoạch đối với người già.
Chúng tôi đưa đón lên công an phường.
Để thực hiện cái kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức 2 tại công an phường.
Trung bình hàng ngày cũng được 50 trường hợp.
Hiện Hà Nội đang đẩy nhanh tiến độ, phấn đấu trước ngày 30 tháng 7.
Hoàn thành việc thu nhận 100% hồ sơ cấp căn cước công dân cho người đủ điều kiện.
Vì vậy, việc bố trí cán bộ xuyên lễ triển khai công việc này.
Là cơ sở để Hà Nội phủ kín việc cấp căn cước công dân trong thời gian tới.
Vận chuyển trái phép 32.800 viên ma túy tổng hợp.
Nguyễn Thành Luân trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã bị công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Khoảng 0 giờ sáng nay tại thôn Thạch Thành, xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thành Luân đang điều khiển xe máy vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường thu giữ 32.000 viên MDMA và 800 viên hồng phiến.
Bước đầu đấu tranh, Luân khai nhận số ma túy trên được các đối tượng người Lào vận chuyển qua biên giới.
Tập kết tại khu vực rừng ven quốc lộ 8A thuộc xã Kim Sơn, Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Các đối tượng người Lào đã thuê Luân lấy ma túy từ điểm cất giấu nói trên.
Vận chuyển ra các tỉnh phía Bắc để tiêu thụ.
Trên đường vận chuyển, Luân bị lực lượng chức năng phát hiện, bắt giữ.
Toàn quốc đã xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông làm 14 người tử vong và 17 người bị thương.
Đây là tình hình giao thông trong ngày thứ tư của kỳ nghỉ lễ.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, 3 ngày nghỉ lễ trước đó.
Tình hình giao thông cả nước đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Đây là một tín hiệu đáng mừng.
Cụ thể như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với tiểu mục An toàn giao thông với phần trình bày của biên tập viên Vi Oanh.
Kính chào quý vị và các bạn. Đảm bảo trật tự an toàn giao thông và tạo thuận lợi cho nhân.
Dân đi lại trong dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 từ ngày.
so với cùng kỳ năm trước nhiều con số về tai nạn giao thông đã giảm một cách đáng kể

đó được là nhờ sự chủ động rất cao của lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc

Đây cũng được xem là một trong những yếu tố tác động tích cực tạo ra những số liệu khả quan về tình hình an toàn giao thông những ngày nghỉ lễ vừa qua.
Tuyến quốc lộ huyết mạch 1A qua tỉnh Ninh Bình. Hàng ngày có hàng vạn lượt xe lưu thông qua lại.
Trong dịp nghỉ lễ, lượng xe khách đặc biệt tăng cao.
Để phát hiện và phòng ngừa những nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông quản lý trên địa bàn đã có nhiều biện pháp đồng bộ từ sớm.
Trong đó, tăng cường kiểm tra các vi phạm về nồng độ cồn, ma túy đối với tài xế xe khách được chú trọng. Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 một năm thì lực lượng cảnh sát giao thông.
Tỉnh Ninh Bình đã chủ động xây dựng kế hoạch phòng chống ùn tắc giao thông trên tuyến quốc lộ 1A, tập trung tối đa lực lượng phương tiện đảm bảo tuần tra kiểm soát trên tuyến, tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân và du khách đi qua địa bàn. Trong quá trình tuần tra kiểm soát thì tập trung vào những cái lỗi mà nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông như là lỗi về tốc độ, lỗi về nồng độ cồn, chất ma túy, về tải trọng.
Là địa bàn trọng điểm về du lịch của miền Trung. Trong dịp này, tỉnh Quảng Nam cũng đón lượng lớn du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.
Những ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã bố trí nhiều tổ công tác, tổ chức nhiều tổ tuần tra khép kín địa bàn 24 trên 24 giờ.
Trên các tuyến giao thông quan trọng, điều tiết giao thông, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, đặc biệt chú trọng dừng xe kiểm tra vi phạm nồng độ cồn đối với các lái xe ô tô và mô tô.
Về cái việc xử lý vi phạm nồng độ cồn thì xác định đây là cái hành vi tiềm ẩn gây ra tai nạn giao thông nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Trong thời gian qua là phòng cảnh sát giao thông đã quán triệt có cái đội trạm là xử lý nghiêm, kiên quyết.
Tuyên truyền về cái hoạt động xử lý vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông để người dân thấy và từ đó nâng cao cái ý thức chấp hành.
Xác định rượu bia là một cái vi phạm nghiêm trọng và dẫn tới tai nạn giao thông.
Và lực lượng cảnh giao thông đã thực hiện cái này thường xuyên liên tục.
Đặc biệt trong ngày nghỉ lễ thì lãnh đạo Bộ Công an, Cục Truyền thông cũng như công an các đơn vị địa phương cũng đã chỉ đạo rất quyết liệt cái này.
Đây coi đây là một trong những cái lỗi vi phạm cần được tập trung để kiểm soát và xử lý.
Đây là một nếu chúng ta làm tốt.
Nó sẽ phòng ngừa được cái tai nạn giao thông.
Và trên chúng tôi thấy thì các cái vi phạm hiện nay mà liên quan đến rượu bia thì đã giảm đáng kể.
Và đây cũng là một cái nguyên nhân rất quan trọng là góp phần vào cái tình hình giao thông nó được ổn định và người dân đi lại nó cũng an toàn hơn.
Một trong những cách làm mới của lực lượng cảnh sát giao thông trong dịp nghỉ lễ lần này.
Đó là sử dụng flycam tại các khu vực cửa ngõ thành phố lớn.
Để nắm bắt và dự báo tình hình, từ đó có các biện pháp phân luồng giao thông, tránh ủn tắc.
Ngoài ra, về góc độ thông tin tuyên truyền đến người dân thì cảnh sát giao thông ở nhiều địa phương đã áp dụng tốt.
Các ứng dụng mạng xã hội để lan tỏa những thông tin về tình hình giao thông.
Nhắc nhở người dân nâng cao ý thức chấp hành các quy định về an toàn giao thông.
Để duy trì và bảo đảm tình hình an toàn giao thông, lực lượng chức năng tại nhiều địa phương đã mở nhiều kênh tiếp nhận phản ánh của người dân.
Đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia trong dịp nghỉ lễ lần này cũng tiếp nhận nhiều thông tin có giá trị từ phía người dân.
Góp phần xử lý kịp thời các vấn đề về giao thông tại nhiều địa bàn.
Việc người dân gửi tài liệu là hình ảnh hoặc ghi hình các lỗi vi phạm cũng là một kênh để lực lượng cảnh sát giao thông xem xét xử lý vi phạm.
Để nâng cao hơn nữa công tác xử lý vi phạm thì người dân khi phát hiện vi phạm cũng có thể gửi tài liệu, hình ảnh.
Cho lực lượng cảnh sát giao thông để xác minh và xử lý với những cái người vi phạm mà không tuân thủ, thậm chí là cản trở chống đối lực lượng chức năng.
Tất cả những hành vi đó đều là những hành vi vi phạm pháp luật và bị xử lý nghiêm minh và áp dụng cái mức xử phạt hành chính cao nhất.
Và thậm chí là có thể truy cứu trách nhiệm hình sự về tội chống người thi hành công vụ.
Dự báo trong những ngày cuối của kỳ nghỉ lễ năm nay, nhu cầu di chuyển của người dân về thủ đô và các thành phố lớn sẽ tăng vọt.
Lực lượng cảnh sát giao thông khuyến cáo người dân cần thường xuyên cập nhật tin tức về tình hình giao thông và tuân thủ nghiêm theo hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Để việc di chuyển, đi lại được thuận tiện và an toàn.
Với sự quyết tâm đồng bộ của lực lượng chức năng, có thể thấy các con số về tình hình an toàn giao thông trong những ngày nghỉ lễ vừa qua là tương đối khả quan.
Ngoài dự báo, nắm bắt tình hình và công tác chuẩn bị kỹ lưỡng từ sớm.
Thì việc tăng cường xử lý mạnh.
Lỗi vi phạm về nồng độ cồn cũng là một trong những yếu tố tạo ra những chuyển biến tích cực như vậy.
Đến đây tôi xin được dừng phần trình bày của mình.
Chúc quý vị và các bạn luôn có những hành trình an toàn trên mọi nẻo đường.
Xin chào và hẹn gặp lại trong tiểu mục An toàn giao thông.